Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Bản tin trưa ngày 27 tháng 11 có những nội dung đáng chú ý sau.
bản tin trưa ngày hai mươi bảy tháng mười một có những nội dung đáng chú ý sau

Quang về những thành công của năm APEC 2017.

đã có bài viết về vai trò và vị thế của việt nam sau thành công của năm apec và tuần lễ cấp cao
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25 đã có bài viết về vai trò và vị thế của Việt Nam sau thành công của năm APEC và tuần lễ cấp cao.
Tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC lần thứ 25 diễn ra tại thành phố Đà Nẵng từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 năm 2017 và năm APEC Việt Nam 2017 đã thành công tốt đẹp.
Đây là thành tích đối ngoại nổi bật của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trong năm nay, góp phần nâng cao vai trò của APEC là cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực trong một thế giới đang đổi thay nhanh chóng với những chuyển biến mang tính bước ngoặt.
Thành công đó đánh dấu một mốc son mới trong tiến trình hội nhập quốc tế và triển khai đối ngoại đa phương, góp phần củng cố xu hướng hòa bình, hợp tác, phát triển và nâng cao uy tín, vị thế của đất nước ta trên trường quốc tế.
Những kết quả đạt được trong năm APEC 2017 sẽ tạo đà để Việt Nam đảm nhận những trọng trách lớn của quốc tế trong những năm sắp tới, trong đó có việc ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và Chủ tịch ASEAN 2020.
Có thể khẳng định, tuần lễ cấp cao APEC vừa qua đã đưa Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới.
Toàn bộ lãnh đạo của các nền kinh tế thành viên APEC, trong đó có lãnh đạo các nền kinh tế lớn hàng đầu thế giới như Hoa Kỳ, Trung Quốc, Nga, Nhật Bản.
Đều hội tụ tại thành phố Đà Nẵng cùng với hơn 11 đại biểu doanh nghiệp và phóng viên trong và ngoài nước.
Gần 100 cuộc gặp, tiếp xúc song phương giữa các nhà lãnh đạo APEC đã diễn ra trong dịp này.
Đây là minh chứng sinh động cho vị thế đang đi lên của khu vực châu Á Thái Bình Dương trên bản đồ chính trị kinh tế thế giới và cam kết mạnh mẽ của các nền kinh tế thành viên đối với tiến trình hợp tác APEC.
Điều đó còn khẳng định vị trí chiến lược của Việt Nam ở khu vực, cũng như sự quan tâm và tình cảm đặc biệt mà các nền kinh tế thành viên APEC và cá nhân các nhà lãnh đạo kinh tế APEC dành cho Việt Nam.
Con số kỷ lục hơn 4.000 lượt doanh nghiệp tham gia các sự kiện của tuần lễ cấp cao APEC thể hiện tinh thần kinh doanh và khởi nghiệp, sáng tạo của APEC.
Khẳng định APEC là diễn đàn vì người dân và doanh nghiệp, đồng thời mở ra triển vọng mới về sự tăng trưởng đầu tư, thương mại và kinh doanh cho khu vực châu Á Thái Bình Dương và đất nước ta.
Các thành viên cũng nhất trí thông qua sáng kiến của Việt Nam về hình thành nhóm tầm nhìn APEC hướng tới xây dựng một APEC vì người dân và doanh nghiệp.
Có khả năng thích ứng và đi đầu trong xử lý các thách thức toàn cầu, đóng góp tích cực vào việc xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng.
Cũng theo sáng kiến của Việt Nam, đối thoại đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo APEC với 10 nhà lãnh đạo ASEAN diễn ra trong tuần lễ cấp cao đã góp phần đề cao vai trò cũng như chặng đường lịch sử 50 năm phát triển của ASEAN.
Khẳng định vai trò khởi xướng, điều phối các ý tưởng, sáng kiến liên kết kinh tế của APEC, đồng thời tăng cường sự bổ trợ, gắn kết giữa hai cơ chế quan trọng này.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 còn góp phần quan trọng làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giữa các nền kinh tế thành viên và giữa Việt Nam với các thành viên APEC.
Trong dịp này đã diễn ra các chuyến thăm song phương mang tính lịch sử. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình lần đầu tiên thăm cấp nhà nước tới Việt Nam ngay sau đại hội lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đây cũng là lần đầu tiên Tổng thống Donald Trump, một tổng thống Hoa Kỳ thăm cấp nhà nước tới Việt Nam ngay trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ.
Chúng ta cũng đã đón tiếp Tổng thống Chile Michelle Bachelet thăm cấp nhà nước và Thủ tướng Canada Justin Trudeau thăm chính thức Việt Nam.
Cũng trong tuần lễ cấp cao, lãnh đạo nước ta đã tiến hành gần 50 cuộc gặp gỡ, tiếp xúc song phương với các đối tác.
Trong suốt quá trình chuẩn bị các sự kiện của năm APEC 2017, chúng ta đã phát huy sức mạnh toàn dân, nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân.
Của cộng đồng doanh nghiệp, nghệ nhân, nghệ sĩ cả nước đối với sự kiện chính trị, kinh tế quan trọng hàng đầu khu vực.
Có thể khẳng định có được những thành công rực rỡ của 243 hoạt động trong năm APEC 2017 còn là công sức và đóng góp không mệt mỏi của các địa phương.
Cùng đông đảo đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động và nhân dân cả nước.
Hình ảnh người dân, chiến sĩ thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam vượt qua khó khăn do bão lũ gây ra, không quản ngày đêm chỉnh trang cảnh quan.
Đón tiếp đại biểu APEC chú đáo, an toàn và trọng thị là biểu tượng của sức mạnh lòng dân, nhân tố quan trọng đã giúp dân tộc ta đứng vững và phát triển trong những thời khắc cam go của đất nước.
Chúng ta cũng không thể không nhắc đến sự ủng hộ và hợp tác chặt chẽ của các thành viên APEC trong quá trình chuẩn bị và diễn ra các hoạt động APEC, đặc biệt là tuần lễ cấp cao.
Tuy còn có khác biệt, song các thành viên vẫn thể hiện được niềm tin, sự ủng hộ mạnh mẽ đối với vai trò dẫn dắt, năng lực xây dựng đồng thuận, điều hòa lợi ích của nước ta trên cương vị chủ nhà và chúng ta đã không phụ sự tin cậy đó.
Thành công của năm APEC 2017 và tuần lễ cấp cao đã tạo khí thế mới cho hội nhập quốc tế, khơi dậy lòng tự hào dân tộc, ý chí tự lực tự cường và khát vọng vươn lên mạnh mẽ của cộng đồng doanh nghiệp và đồng bào cả nước.
Phát huy cao độ tinh thần yêu nước, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, thi đua thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, mở ra thời kỳ phát triển mới vẻ vang của đất nước.
Tối qua ngày 26 tháng 11, tại quảng trường 26 tháng 3, tỉnh Hà Giang đã khai mạc không gian trưng bày văn hóa du lịch và giới thiệu sản phẩm tiêu biểu các dân tộc tỉnh Hà Giang.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến tham quan các gian trưng bày văn hóa, du lịch và các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh Hà Giang.
Nằm trong không gian này.
Hà Giang là nơi cư trú của 19 dân tộc, trong đó có những dân tộc ít người như dân tộc Giấy, Pà Thẻn, Lô Lô, Phù Lá.
Mỗi dân tộc có bản sắc văn hóa truyền thống riêng biệt, mỗi lễ hội truyền thống còn được lưu giữ.
Ngoài ra, Hà Giang còn được thiên nhiên ban tặng nhiều danh lam thắng cảnh.
Vì vậy, tỉnh chọn phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn với mục tiêu đón hơn 1,5 triệu lượt khách vào năm 2020.
Tham quan các gian hàng sản phẩm tại khu trưng bày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tìm hiểu, nói chuyện với các doanh nghiệp, người dân, cơ sở sản xuất.
Thủ tướng hoan nghênh việc Hà Giang tổ chức trưng bày, triển lãm, giới thiệu các sản phẩm văn hóa, du lịch và nhất là các mặt hàng thế mạnh của địa phương.
Thủ tướng đánh giá cao và lưu ý với các cơ sở sản xuất, bên cạnh việc coi trọng về chất lượng, cần không ngừng cải tiến mẫu mã, bao bì sản phẩm.
Qua đó tăng cường tính hấp dẫn người tiêu dùng, đồng thời nâng cao sức cạnh tranh trên thị trường.
Không gian trưng bày văn hóa, du lịch và giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh Hà Giang sẽ được tổ chức đến hết ngày hôm nay 27 tháng 11.
Thưa quý vị, tại nhà thiếu nhi thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra ngày hội hoa hướng dương vì bệnh nhi ung thư.

Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với báo Tuổi Trẻ và các lực lượng tình nguyện viên tổ chức.
Ngày hội năm nay gồm những hoạt động như sân khấu giao lưu 10 năm viết tiếp ước mơ của Thúy.
Chợ phiên hoa mặt trời, bán các sản phẩm gây quỹ, thực hiện ước nguyện cho các bệnh nhi ung thư.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao học bổng Ước mơ của Thúy cho 86 bệnh nhi ung thư khu vực phía Nam.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trở lại trường với tổng kinh phí 430 triệu đồng.
Nhân dịp này, chương trình Ước mơ của Thúy cũng tặng quà cho khoảng 1.000 bệnh nhi ung thư.
Đang điều trị tại các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế và Hà Nội.
Đây là một hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 10 năm chương trình Ước mơ của Thúy.
Và ngày mất của công dân trẻ thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Thúy.
Đặc biệt, chương trình nhằm chia sẻ tình yêu thương của cộng đồng dành cho những bệnh nhi ung thư.
Và các em có cơ hội đến trường.
Trong 2 ngày 25 và 26 tháng 11, tại thị xã Cửa Lò.
Sở Y tế Nghệ An phối hợp cùng Hội chống đau Hà Nội và Bệnh viện Phục hồi chức năng Nghệ An.
Tổ chức hội nghị chống đau mùa thu duyên hải.
Với nội dung đơn vị chống đau, mô hình lâm sàng linh hoạt cho y học đau.
Đau là triệu chứng cơ năng thường gặp ở rất nhiều bệnh thuộc các chuyên ngành khác nhau.
Như thần kinh, cơ, xương, khớp, gây mê, chấn thương, ung bướu.
Triệu chứng này là nguyên nhân đầu tiên khiến người bệnh đến khám và nhập viện.
Theo kết quả nghiên cứu.
Tại 48 tỉnh thành tại Việt Nam thì 70% bệnh nhân đau mãn tính.
Từ sự thành công ở đơn vị chống đau của Bệnh viện Phục hồi chức năng Nghệ An.
Hiện nay cả nước đã có thêm 4 đơn vị chống đau ra đời.
Sắp tới có 8 bệnh viện cũng sẽ thành lập đơn vị chống đau.
Tại hội nghị, các đại biểu tham dự đã được nghe nhiều báo cáo chuyên đề.
Đề tài khoa học mang tính thực tiễn cao như hoạt động chống đau tại Việt Nam.
Thách thức và giải pháp, mô hình tổ chức hoạt động của đơn vị chống đau.
Bệnh viện phục hồi chức năng.
Hội chứng đau do loạn dưỡng thần kinh giao cảm.
Nhờ sự tăng cường phối hợp liên ngành và được sự ủng hộ của chính quyền các cấp.
Công tác phòng chống HIV/AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm tại Hải Phòng.
Thời gian qua đã đạt được những thành quả nhất định.
Tính đến hết tháng 10 năm 2017, tại Hải Phòng, số lũy tích nhiễm HIV là trên 12.000 người.
Trên 6.000 người chuyển sang giai đoạn S và trên 4.000 người tử vong do HIV AIDS.
Số hiện còn sống là trên 7.000 người, đứng thứ tư toàn quốc về số người nhiễm HIV còn sống.
Và đứng thứ 8 về tỷ lệ hiện nhiễm.
tính đến hết tháng mười năm hai nghìn mười bảy tại hải phòng số lũy tích nhiễm hiv là trên mười hai người
trên sáu người chuyển sang giai đoạn aids và trên bốn người tử vong do hiv aids
Lao động Thương binh và Xã hội Hải Phòng, có nhiệm vụ chính là cắt cơn giải độc, phục hồi sức khỏe và điều trị bệnh cho các đối tượng nghiện ma túy. Do đặc thù của người nghiện ma túy có tỷ lệ.
bệnh nhân nào cũng được tư vấn và được xét nghiệm trước khi xét nghiệm thì làm công tác tư vấn xét nghiệm
HIV được cải thiện đáng kể. Bệnh nhân nào cũng được tư vấn và được xét nghiệm. Trước khi xét nghiệm thì làm công tác là tư vấn xét nghiệm. Sau khi xét nghiệm xong thì làm công tác là tư vấn sau xét nghiệm.
Nên là tất cả bệnh nhân đều được tuyên truyền về công tác phòng chống HIV/AIDS.
Bệnh nhân được sử dụng riêng đồ dùng cá nhân và được tuyên truyền.
Các cách lây nhiễm của HIV AIDS và cách phòng chống.
Thành phố Hải Phòng cũng được ghi nhận là một trong những địa phương chuyển đổi rất nhanh.
Từ mô hình có viện trợ sang bảo hiểm y tế trong điều trị cho bệnh nhân HIV/AIDS.
Điều này có ý nghĩa quan trọng khi mà trong thời gian tới.
Nguồn viện trợ quốc tế cho công tác phòng chống HIV AIDS bị cắt giảm.
Trong khi độ bao phủ các dịch vụ can thiệp vẫn chưa đủ mạnh.
Những năm tới nếu như mà phải thanh toán bảo hiểm mà không có cái hỗ trợ của quỹ toàn cầu.
Thì cái đấy thì.
Chúng tôi cũng vẫn sẵn sàng tiếp nhận, tiếp đón và khám chữa bệnh cho bệnh nhân.
Một cách chu đáo, đầy đủ, tận tình, chu đáo, đầy đủ.
Và những cái phần mà phải thanh toán, bệnh nhân phải thanh toán đấy.
Nếu bệnh nhân không chi trả được thì phía bệnh viện.
Ban giám đốc bệnh viện cũng sẽ có giải pháp để chi trả cho bệnh nhân.
Về cái phần mà bệnh nhân phải nộp vào.
Với những kết quả đã đạt được, công tác phòng chống hivs của Hải Phòng.
Được kỳ vọng sẽ đóng góp không nhỏ vào kết quả chung của Việt Nam.
Trong mục tiêu tiến tới kết thúc đại dịch AIDS vào năm hai nghìn ba mươi.
Mà Liên Hợp Quốc về HIV/AIDS đã phát động.
Nhằm tạo điều kiện cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo, hộ nghèo.
Có đủ các điều kiện cơ bản về đất sản xuất, đất ở, nước sinh hoạt.
Để ổn định sản xuất và đời sống, hạn chế tình trạng di cư tự do, tạo sinh kế để các.
Nghèo nhanh bền vững, nâng cao đời sống, tỉnh Tuyên Quang quyết định hỗ trợ.
Gần 290 tỷ đồng phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Trong số gần 290 tỷ đồng thực hiện đề án, thì Trung ương hỗ trợ trên 90 tỷ đồng.
Nguồn vay tín dụng ưu đãi trung ương cấp qua Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Khoảng 180 tỷ đồng, chưa bao gồm kinh phí cấp bù lãi suất và chi phí quản lý.
Cho ngân hàng Chính sách Xã hội.
Còn lại khoảng 17 tỷ đồng lấy từ ngân sách địa phương.
Cụ thể, nguồn vốn sẽ được bố trí để hỗ trợ đất ở, đất sản xuất, chuyển đổi nghề.
Đảm bảo nguồn nước sinh hoạt là hơn 98 tỷ đồng, nguồn vốn để hỗ trợ sắp xếp.
Ổn định dân cư là gần 10 tỷ đồng và hỗ trợ vay vốn tín dụng ưu đãi khoảng 181 tỷ đồng.
Chưa bao gồm kinh phí cấp bù lãi suất và chi phí quản lý cho ngân hàng chính sách xã hội.
Mục tiêu đến năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Giảm từ 4% một năm trở lên, khoảng 38% tổng số hộ nghèo toàn tỉnh được hỗ trợ đất ở.
Đất sản xuất, nước sinh hoạt. Trên 11% hộ nghèo được vay vốn để tạo quỹ đất sản xuất và thực hiện.
Chuyển đổi nghề và trên 12% hộ nghèo được hỗ trợ thực hiện chuyển đổi nghề.
Cuộc sống đồng bào từng bước cải thiện, nâng cao.
Theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh Phú Yên, từ sau bão số 12 đến nay đã có gần 60 đoàn cứu trợ đến thăm hỏi.
Chia sẻ mất mát với người dân vùng bão lũ và ủng hộ tiền quà tổng trị giá gần 19 tỷ đồng.
Theo đó, các hộ gia đình có người bị thương nặng, mất tích và thiệt mạng được hỗ trợ từ 2 đến 5 triệu.
Đồng. Mỗi gia đình có phương tiện khai thác thủy sản bị thiệt hại được hỗ trợ từ 3 đến 7 triệu đồng.
Gia đình có nhà bị sập hoàn toàn được hỗ trợ 30 triệu đồng, nhà sập từ 50 đến 70% được hỗ trợ.
Triệu đồng. Ngoài ra còn có hơn 23.760 xuất quà trị giá gần 6 tỷ đồng của gần 30 đoàn cứu trợ.
Cũng đã đến với người dân vùng bão lũ, giúp họ sớm khắc phục thiệt hại, ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, khối không khí lạnh suy yếu, miền Bắc đã có nắng về.
Chiều, nhiệt độ lúc 13 giờ tăng lên thành 19 đến 20 độ C, cao hơn hôm qua khoảng từ 2 đến 3 độ C.
Ngày 27 tháng 11, khối không khí lạnh suy yếu thêm, miền Bắc có nắng về trưa và chiều.
Nền nhiệt Bắc Bộ sẽ tăng thêm 1 đến 2 độ, cao nhất ngày mai phổ biến từ 22 đến 23 độ C. Trong những
Ngày tiếp theo, nền nhiệt miền Bắc tiếp tục tăng dần với biên độ khoảng 1 đến 2 độ một ngày.
Miền Bắc sẽ chuyển mưa rét vào đầu tháng 12 khi đón nhận một đợt không khí lạnh mới.
với miền trung mưa đã giảm về cường độ trong ngày hai mươi bảy tháng mười một vùng mưa vẫn tập trung ở các tỉnh từ hà nội đến hà nội
Vùng mưa vẫn tập trung ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên với lượng mưa từ 10 đến 30 mm. Riêng.
Từ Quảng Trị đến Quảng Nam và cường độ không quá lớn. Đến ngày 2 tháng 12 trở đi.
Khi có không khí lạnh mới ảnh hưởng, miền Trung sẽ có mưa to trở lại.
Hôm qua tại Hải Phòng, vòng chung khảo cuộc thi vô địch tiếng Anh lần thứ tư năm 2000.
Đã diễn ra với chủ đề Xây dựng lối sống xanh. Cuộc thi do Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Sở Ngoại vụ và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố tổ chức.
Tại cuộc thi, tất cả những vấn đề về các ý kiến của các bạn đều được thể hiện bằng tiếng Anh.
Qua đó vừa truyền tải thông điệp xanh mạnh mẽ hơn, rộng rãi hơn.
Hiệu quả hơn, vừa thể hiện năng lực ứng dụng ngôn ngữ vào giải quyết các công việc của bản thân.
Cộng đồng. Cuộc thi là sự kiện thường niên nhằm thúc đẩy phong trào thi đua và học tập.
Nâng cao khả năng sử dụng tiếng Anh, trong đó chú trọng tới kỹ năng giao tiếp.
Thuyết trình đáp ứng yêu cầu của quá trình hội nhập quốc tế.
Hơn 5 năm qua, nhiều trường học trên địa bàn huyện Bác Ái, tỉnh Ninh Thuận đã chú trọng việc đưa.
Trang phục truyền thống của dân tộc Raglai làm đồng phục cho học sinh. Cách làm này không chỉ.
Giúp các em tự hào về truyền thống văn hóa và tiếp tục góp phần giữ gìn bảo tồn trang phục độc đáo của.
Dân tộc mình. Đây là những hình ảnh đẹp và khá độc đáo ở các trường phổ thông dân tộc bán trú trên.
Địa bàn huyện miền núi Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận. Học sinh đều mặc đồng phục là trang phục truyền.
Thống của dân tộc Raglai. Em rất thích bộ trang phục dân tộc của mình, thấy mặc đi học rất là thoải mái và thấy rất là.
Đẹp và tự hào về truyền thống của mình, về trang phục này. Ngoài công tác giảng dạy hàng tháng.
Các trường phổ thông dân tộc bán chú tại huyện Bác Ái còn mời các nghệ nhân, những người có uy tín.
Tại địa phương đến từng lớp học nói chuyện thời sự về sự phát triển của đồng bào Raglai, ý nghĩa.
Của trang phục và hướng dẫn học sinh cách bảo quản trang phục. Khi mà được mặc cái trang phục này.
Thì cái cảm nhận đầu tiên của các em học sinh là cảm thấy là mình thích thú và được duy trì lại cái.
Văn hóa. Đầu tiên là cái bản sắc về cái màu sắc của trang phục thì nó làm cho các em cảm thấy thích.
Thú và cảm thấy vui hơn khi mà mình được mặc nó đến trường. Đó là cái mà cái nền tảng để mà nhà.
Trường bắt đầu xây dựng các cái hoạt động mà duy trì cái văn hóa truyền thống dân tộc ở trong các.
Nhà trường bán trú.
Khi trang phục truyền thống Raglai đang dần vắng bóng trong cuộc sống hàng ngày, thì đây chính là việc làm mang nhiều ý nghĩa.
Khi mà chúng tôi có hỏi các học sinh thì học sinh rất là thích thú, bởi vì chính các em là.
Người địa phương mà mặc được cái trang phục của mình thì lại được học trên một cái trường bán trú nữa.
Các em rất thích. Chúng tôi nhận thấy rằng đấy là một cái hướng mà giữ gìn bản sắc, đặc biệt là cái trang phục thì có thể nói là đã góp phần vào cái sự khích lệ của các em trong vấn đề học tập và vui chơi giải trí.
Sự gần gũi, gắn bó với trang phục truyền thống trong những năm tháng đến trường sẽ hun đúc các em thêm niềm tự hào đối với bản sắc văn hóa riêng của cộng đồng mình. Từ đó các em nâng cao ý thức hơn nữa trong việc giữ gìn, bảo tồn văn hóa Raglai.
Của Mỹ tiến hành giải bom tuyến đường 20 Quyết Thắng, đội thanh niên xung phong đã chạy vào hang đá gần đó ẩn trú. Một loạt bom giáng xuống đã khiến 5 chiến sĩ pháo binh hy sinh ngay tại cửa hang. Ngay sau đó một tiếng nổ khủng khiếp vang lên, tảng đá khổng lồ đã sập xuống bịt kín miệng hang, trong đó có 8 thanh niên xung phong gồm 4 nam và 4 nữ.

Tại hang Tám Cô và đường 20 Quyết Thắng. Ban tổ chức mong muốn góp phần khơi dậy tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc của lớp lớp thanh niên, thế hệ trẻ Việt Nam. Lễ giỗ cầu siêu sẽ được tổ chức trong vòng 9 ngày, từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12, tức ngày 8 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10 năm Đinh Dậu. Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc.

Thứ hai tại Tây Ban Nha, chỉ đứng sau vùng Catalonia. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.